Trước sự lây lan nhanh của dịch bệnh nCoV tại Trung Quốc, trong buổi kiểm tra sáng nay 9 tháng 2 tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Bộ Y tế khẳng định Việt Nam đã sẵn sàng cơ sở vật chất và con người để điều trị cho 3 đến 5 nghìn bệnh nhân nhiễm nCoV.
Đây cũng sẽ là cơ sở tiếp nhận công dân Việt Nam được chính phủ đón về từ Hồ Bắc, Trung Quốc.
Tại buổi kiểm tra và làm việc với Bệnh viện Bệnh nhiệt đới, Ban chỉ đạo phòng chống dịch nCoV, lãnh đạo Bộ Y tế cho biết.
Vấn đề không chỉ là trang thiết bị cơ sở mà còn là vấn đề con người.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương là đơn vị được chỉ định thu dung và điều trị bệnh nhân nhiễm ncov.
Một giường bệnh và 10 phòng cách ly dành cho bệnh nhân nặng đã được bệnh viện chuẩn bị sẵn sàng để tiếp nhận bệnh nhân.
Có thể điều trị cho 100 bệnh nhân nặng.
Chúng tôi đã chuẩn bị hệ thống máy thở cũng được khoảng 70 chiếc.
Thứ hai nữa là 8 dàn ECMO.
Do vậy công tác đáp ứng điều trị cho bệnh nhân.
Nói chung và đặc biệt bệnh nhân nặng chúng tôi đã sẵn sàng.
Về cơ sở vật chất thì đã đáp ứng được các phòng ở.
Thứ hai nữa là cán bộ nhân viên thì cũng đã sẵn sàng theo cái sự chỉ đạo của Bộ Y tế.
Ngành y tế đã thực hiện phương châm 4 tại chỗ, gồm chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ, lực lượng tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Việc điều trị đã được triển khai ngay tại tuyến huyện.
Qua thống kê thì chúng ta có 700 các bệnh viện tuyến huyện.
Hơn 100 các bệnh viện ở tại các tỉnh thành và hơn 20 các bệnh viện ở thuộc trung ương.
Và dự kiến chúng tôi cũng đã xây dựng những kịch bản theo nhiều cấp độ khác nhau và cũng đã dự kiến những tình huống xấu nhất.
Chúng ta có thể tiếp nhận được hơn 30.000 người nhiễm ở tại các cơ sở y tế.
Trong đó nhấn mạnh đến việc vệ sinh môi trường thông thoáng để virus không nhân lên, cách ly và việc sử dụng các trang thiết bị.
Hiện đại để điều trị, ngành y tế hoàn toàn có thể chủ động trong việc phòng chống dịch bệnh do ncov.